Trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch COVID-19, Giám mục giáo phận Bù Chu, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định vừa ra thông báo tạm ngưng các thánh lễ ngày thường và ngày Chúa Nhật, cũng như việc giảng dạy giáo lý và sinh hoạt của các đoàn thể tại các giáo xứ, giáo họ trong toàn giáo phận cho đến khi có thông báo mới.
Từ hôm nay 30 tháng 3, tại nhà nguyện Tòa Giám mục sẽ có thánh lễ được phát trực tuyến hàng ngày trên trang mạng của giáo phận.